các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngờ phát hỏa khiến tài xế bị bỏng nặng phải nhập viện cấp cứu. Nhận được tin báo cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ đã huy động hàng chục chiến sĩ.
Và năm xe chữa cháy đến hiện trường cứu hỏa, phải 30 phút chữa cháy ngọn lửa mới được khống chế.
Hậu quả của vụ hỏa hoạn khiến xe bồn chuyên chở nhiên liệu bị cháy hư hỏng nặng.
Hàng chục chiếc xe gắn máy của nhân viên trạm cấp phát xăng dầu số 3 bị thiêu dụi hoàn toàn.
Và hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được điều tra làm rõ.
Vào tối ngày 31 tháng 5, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, xe đầu kéo container cán chết người đi xe máy.
Xe đầu kéo do tài xế Lương Trung Thành trú tại tỉnh Bình Định đi hướng Bắc Nam.
Trong lúc đang chuyển hướng qua đường từ Tây Bắc sang Đông Nam thì va chạm với xe máy.
Do Huỳnh Văn Học điều khiển chạy theo hướng Nam Bắc.
Vụ tai nạn giao thông làm Học tử vong tại chỗ và xe máy biến dạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố 14 bị can về hành vi đánh bạc.
Vào khoảng 13 h 50 phút ngày 24 tháng 5, công an huyện Hữu Lũng bắt quả tang một nhóm đối tượng.
Đang sát phạt nhau bằng tiền dưới hình thức sóc đĩa, thu giữ tại nơi đánh bạc và trên người các đối tượng.
Tổng số tiền hơn 12 triệu đồng, một bát xứ, một đĩa xứ và bốn quân vị.
Một cơ sở sản xuất phân bón của doanh nghiệp tư nhân.
Phú Hải ở thôn Xuân Dục, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa do bà Phan Ngọc Hà làm giám đốc.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên tiến hành kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở không có giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất phân bón.
Nên lập biên bản vi phạm, niêm phong tạm giữ hàng hóa để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thu giữ tại cơ sở 460 bao phân trung lượng bón rễ nhãn hiệu nano gà pháp lúa tôm.
Với tổng trọng lượng hơn 11 kg, 418 vỏ bao cùng một số máy móc, thiết bị và đồ dùng khác.
Ngày 31 tháng 5, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết đã báo cáo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Về kết quả xác minh vụ việc nhuộm phế phẩm cà phê sỏi đá bằng bột pin tại tỉnh Đắk Nông.
Trước đó, cơ quan chức năng phát hiện trong kho xưởng do bà Nguyễn Thị Loan làm chủ.
Có nhiều bao đựng hỗn hợp vỏ cà phê, sỏi đá nhỏ, nhuộm lõi pin.
Đã được xấy khô với khối lượng gần 21,3 tấn. Cơ sở này đã bán 3 tấn hỗn hợp này.
Cho công ty trách nhiệm hiệu hạn sản xuất thương mại và dịch vụ Thảo Dung.
Sau đó cơ sở Thảo Dung dùng khoảng 1,5 tấn để trộn với 7,5 tấn hạt hồ tiêu khô để được 9 tấn tiêu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn báo cáo số tiêu trên chưa bán trực tiếp cho người tiêu dùng.
Và cũng chưa xuất khẩu. Số còn lại khoảng 1,5 tấn, bà Dung đã trộn với vôi, kali và phân.
Rồi giấu trong lô cây cao su để tẩu tán tăng vật.
Và hiện số hàng này đã bị cơ quan công an thu giữ để phục vụ điều tra.
Chiều ngày 31 tháng 5, các đơn vị đầu mối kinh doanh phân phối mặt hàng ga tại tp hcm.
Và các tỉnh thành phố phía Nam đã công bố giá ga tháng 6 năm 2018.
Theo đó, giá ga tháng 6 sẽ tăng 1.500 đồng một kg, tương đương với 18.000 đồng một bình 12 kg.
So với tháng 5 năm 2018. Cụ thể, giá gà bán lẻ đến tay người tiêu dùng.
Tại tp hcm và các tỉnh thành phố ở khu vực phía Nam trong tháng 6 năm 2018.
Gồm Petro Việt Nam Ga, dầu khí ga, Petrolimex sẽ giao động.
Ở mức 345.000 đồng một bình 12 kg đến 374.000 đồng một bình 12 kg.
Mức giá ga mới sẽ áp dụng từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 6.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo trên.
Antv.